Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã phải nhanh chóng sơ tán hàng chục hộ dân ở khu phố 1 phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài vì nước lũ dâng cao đột ngột.
Theo người dân cho biết, nước lũ bắt đầu dâng lên gây ngập đường từ lúc 6 giờ, vào khoảng 7 giờ thì bắt đầu dâng cao, gây ngập cây cối và nhà cửa.
Do lũ về đột ngột khiến các hộ dân không kịp trở tay, nhiều người bị mắc kẹt trong các ngôi nhà.
Khi 7:30 sáng dậy tôi đi thì tôi chẳng thấy nước nôi thì tôi cũng không để ý. Thì tôi đạp xe tôi đi chợ, tôi mới đi tôi mua được cây bắp cải với mấy cái bầu mì đó. Mấy cái gói mì thì bà già ở gần đây bà nói mày không chạy về nhanh là mày cũng vào được nữa. Cháu chắt mày đang ở nhà là tôi về đây nơi cầu là tôi đứng là thấy mênh mông rồi.
Bây giờ là coi như ở trong nhà là không có ai người lớn. Hai đứa trẻ con, ba đứa trẻ con, một đứa một thằng rưỡi tuổi, một đứa thì đứa 4 tuổi, đứa 5 tuổi. Còn tôi thì đi chợ tôi không về được.
Trong vòng từ 1 tiếng đến 2 tiếng đồng hồ là nó dâng lên cao, sau đó như vậy là nước nó lại ứ dâng lại, nó lên từ từ. Đấy. Cái này là như tôi xác định là nước lũ chứ không phải là nước xả đập. Cái này thì thường xuyên hàng năm thì như vậy là nó vẫn lên nhưng mà chưa có đợt nào nó lên to như đợt này.
Nhận được tin báo, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng huy động lực lượng cùng phương tiện để thực hiện công tác giải cứu người dân. Khoảng 9 giờ 30 phút, số người dân bị mắc kẹt trong các ngôi nhà đã được lực lượng chức năng giải cứu an toàn bằng cano và dây thừng.
Lãnh đạo thành phố Đồng Xoài cho biết, rất có thể là do đập thủy điện phía thượng nguồn xả lũ kết hợp với mưa to kéo dài vào đêm qua là nguyên nhân khiến lũ về đột ngột.
Khả năng là ở đầu nguồn các cái thủy điện, các cái đập ở trên đó, người ta tích nước rồi người ta xả lũ. Mà ở cái mức này thì 10 năm nay mới có lại, 10 năm nay mới có lại. Đương nhiên hàng năm vẫn có nhưng cái mức nó không có cao như thế này. Đấy, cho nên hôm nay chúng tôi cũng có một số cái bị động.
Theo ghi nhận của chúng tôi, đến khoảng 10 giờ sáng nay, mực nước cơ bản giữ nguyên. Tuy nhiên, hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục nỗ lực giúp đỡ người dân di chuyển tài sản ra khu vực bên ngoài. Cùng với đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài cũng đã sơ tán hàng chục hộ dân khác để bảo đảm an toàn phòng khi nước lũ tiếp tục dâng cao.